Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chấp thuận cho công ty Hùng Thanh.
Chủ đầu tư của Carina Plaza được sửa chữa trung cư này sớm hơn dự kiến.
Theo đó thì chậm nhất đến ngày 15 tháng 8 phải sửa chữa xong để người dân ổn định cuộc sống.
Ngày 29 tháng 6, chủ đầu tư đã bắt đầu sửa chữa trung cư Carina.
Sở Xây dựng tp Hcm đồng ý cho sửa chữa cải tạo tầng hầm tháp A và B.
Với diện tích hơn một.
M hai. Hạng mục điện nước sẽ được hoàn thành trong 30 ngày.
Và hệ thống phòng cháy chữa cháy là 45 ngày kể từ ngày sửa chữa cải tạo.
Chậm nhất là ngày 15 tháng 8 sẽ hoàn thành việc sửa chữa.
Sau khi hoàn thành sẽ được Bộ Xây dựng nghiệm thu và thông báo cư dân về ở.
Công tác sửa chữa cũng sẽ thay thế một số hạng mục cơ điện bị hư hỏng từ tầng hầm đến tầng 2.
Đối với hệ thống phòng cháy chữa cháy, Sở Xây dựng buộc chủ đầu tư phải thay mới hoàn toàn.
Trung cư Carina Plaza tọa lạc tại quận 8, tp Hcm.
Là nơi đã xảy ra vụ cháy nghiêm trọng vào dạng sáng ngày 23 tháng 3.
Làm 13 người tử vong và 91 người bị thương.